Đã hơn một tháng nay, trên mố cầu Đuống, Gia Lâm, Hà Nội, đầu phía Bắc xuất hiện nhiều vết nứt rạn kéo dài.
Phần bờ kè xung quanh cũng sụt lún khiến cho đường giao thông và một số nhà dân quanh khu vực bị sụt lún nghiêm trọng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những vết nứt tiếp giáp giữa tứ nón và tường cánh mố cầu xảy ra vào ngày 3 tháng 10 phía đầu cầu Đuống.
Nhiều vết nứt lớn dài 6,7 m, hở rộng 8,5 cm.
Mặt từ nón có 3 vết nứt, trong đó vết nứt lớn dài 3,7 mét.
Mép ngoài tứ nón hở rộng 6 cm.
Phần đường bộ đầu cầu tiếp giáp giữa mặt cầu và từ nón bị lún sụt 1,2 x 2 m, sâu 18 cm.
Ngoài ra, đường và một số công trình của nhà dân lân cận xảy ra tình trạng lún, nứt nặng đã phải di rời.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Nguyên nhân của các vết nứt bước đầu được đánh giá do lượng nước sông Đuống đổ về khu vực này nhiều hơn trong thời gian vừa qua.
Cộng với việc kè hai bên bờ sông khiến cho dòng chảy bị thay đổi.
phần đường bộ đầu cầu tiếp ráp giữa mặt cầu và tư nón bị lún sụt một hai x hai mét sâu mười tám cm

Trước mắt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đang khắc phục phần cầu đường bộ và dự kiến hoàn thành trong tháng 12.
Đơn vị này cũng đang phối hợp với đơn vị tư vấn nghiên cứu chi tiết và đưa ra phương án kỹ thuật xử lý gia cố triệt để.
Lâu dài, đảm bảo an toàn công trình và nhà dân trong khu vực.